Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án trinh sát 419V, bắt quả tang đối tượng Sông A Vàng sinh năm 1983.
Trú tại bảng Con Khẩu, xã Hua Nhàn, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, thu giữ 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 28 tháng 2, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực km 4 500 đường liên xã Malifor Hủy Luông.
Xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã bỏ chạy.
Tổ công tác đã kịp thời khống chế và bắt giữ được Sồng A Vảng khi đang đeo trên người túi màu đỏ.
Bên trong có 6 bánh hình chữ nhật chứa chất bột màu trắng.
Quá trình đấu tranh, Sông A Vàng khai nhận tang vật bị thu giữ là heroin.
Trước đó Vảng đi từ Sơn La sang Lai Châu để tìm mối tiêu thụ heroin.
Khi tìm được, Vảng liên lạc hai đối tượng là người Mông ở bên Trung Quốc mà Vảng quen biết từ trước.
Để tập kết hàng hóa về biên giới Việt Nam tiêu thụ với giá của 6 bánh heroin là hơn 1 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Nếu thành công, các đối tượng sẽ trả công cho Vàng 18 triệu đồng.
Trong lúc đang giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại khu vực trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Chủ trì phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An và Tri cục Hải quan cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 27 tháng 2.
Các lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng điều khiển xe gắn máy có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra giấy tờ và phương tiện đã phát hiện trong cốp xe có 3 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Kg tương đương khoảng 4 viên dạng viên nén màu vàng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đối tượng khai tên là Nguyễn Thanh Ngọc, chú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Đối tượng Ngọc có cửa hàng buôn bán túi xách tại xã Sôm Rong, huyện Chanh Xia.
Tỉnh Sa Vay Riêng, Vương quốc Campuchia.
Hàng ngày Ngọc qua lại cửa khẩu để làm ăn buôn bán.
Quá trình điều tra, các đối tượng luôn tìm cách đối phó với cơ quan chức năng.
Bộ đội Biên phòng Long An đã phối hợp với cơ quan chức năng phía nước bạn Campuchia.
Tiến hành khám xét cửa hàng bán túi sách do đối tượng làm chủ.
Đã phát hiện thêm 2,5 kg nghi là ma túy.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Và phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Long An.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết đã yêu cầu Google.
Là đơn vị chủ quản của kênh YouTube.
Gỡ bỏ những video không phù hợp, hướng dẫn trẻ tự làm hại bản thân.
Trên YouTube, trong nhiều video dành cho trẻ em như là phim hoạt hình.
Đã xuất hiện một thử thách có tên là Momo.
Với hình ảnh một người phụ nữ đầu người mình gà với mái tóc đen.
Hướng dẫn người dùng cách tự làm hại bản thân.
Và thử thách này được cho là trào lưu đã đến từ Anh vào năm 2000.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã yêu cầu Google.
Gỡ bỏ và tăng cường bộ lọc, kiểm duyệt các clip có nội dung độc hại.
Không để cho các clip này tiếp tục xuất hiện trên YouTube.
Chuyển sang một thông tin khác, 20% một tháng đó chính là mức lãi suất.
Đã khiến 119 con nợ tại huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh phải điêu đứng.
Vì đã xa vào một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen tại địa phương.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bàng.
Tỉnh Tây Ninh đã bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Nghĩa, Phạm Văn Tuyên.
Và Nguyễn Văn Điệp cùng quê huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Để điều tra mở rộng về hành vi cho vay nặng lãi.
Qua khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Trảng Bàng đã thu giữ.
Tăng vật gồm 45 giấy chứng minh nhân dân, 82 sổ hộ khẩu, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Các máy tính, các quyển sổ ghi lại hoạt động vay tiền và trên 21 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, cả ba bước đầu khai nhận đã cho khoảng 119 người vay.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng, lãi suất là 20% một tháng.
Để tiện cho việc hoạt động, Tuyên đã đứng ra thuê một phòng trọ trên địa bàn.
Để cất giữ toàn bộ giấy tờ của con nợ. Hàng ngày, Nghĩa.
Tuyên và Điệp chia nhau thu tiền của người vay.
Nếu người vay nợ không có khả năng chi trả thì cả nhóm đe dọa đánh đập buộc phải trả tiền đúng thời hạn.
Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều thủ đoạn mới trong việc buôn lậu và gian lận thương mại trên biển.
Đã được các đối tượng vận chuyển biến hóa nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Và đây là vấn đề được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam chỉ ra.
Trong lễ ra quân huấn luyện toàn quân được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Tại trụ sở Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Xuồng vận chuyển hàng lậu được hoán cải lắp 4 máy với công suất 250 cv một máy.
Tốc độ có thể lên đến 100 km trên giờ.
Hay buôn lậu theo tổ đội để dễ dàng trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Dùng thiết bị định vị để gắn trong hàng lậu, sẵn sàng thả xuống biển để thoát tội.
Thậm chí theo dõi trinh sát lại chính lực lượng chức năng mỗi lần xuất quân.
Các đối tượng thì có tiến hành theo dõi lại.
Đối với các cơ quan chức năng thì nó cũng vẫn thường xảy ra.
Đấy là cái quy luật của cái số tội phạm.
Thế thì để mà chúng ta có thể khôn khéo và dùng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Để không cho đối tượng nó phát hiện.
Và các hoạt động của các lực lượng ở cả trên bờ cũng như là khi ra biển.
Thì cần phải được ngụy trang rồi với các cái vai khác nhau.
Hoặc là với các cái vị trí khác nhau thì để làm sao mục đích là chúng ta có thể nghi binh đánh lừa được đối tượng.
Và chúng ta có thể phát hiện và đấu tranh có hiệu quả với các hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật ở trên biển.
Những thủ đoạn trên đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Chỉ ra trong lễ gia quân huấn luyện toàn quân 2019 để chia sẻ rút kinh nghiệm.
Đồng thời năm nay, Cảnh sát biển Việt Nam cũng được trang bị nhiều phương tiện hiện đại như bộ truyền tin.
Máy bay trinh sát vệ tinh không người lái sẽ góp phần ngăn chặn tốt những hành vi vi phạm trên biển.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cũng đã được trang bị rất là nhiều các loại máy móc rồi phương tiện nó hiện đại.
Điều quan trọng là cái công tác huấn luyện làm sao để sử dụng thành thạo, làm chủ được những cái phương tiện đấy.
Thì mình mới có thể phát huy được tối đa hiệu quả để phục vụ cho công tác là đấu tranh, thực thi pháp luật này.
Rồi phát hiện, rồi phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển.
Buôn lậu trên biển thường được vận chuyển số lượng lớn, hành vi của đối tượng thường manh động lại được cập nhật thường xuyên.
Vậy nên việc trang bị kiến thức, kỹ năng và cập nhật cách sử dụng, làm chủ các phương tiện hiện đại.
Là điều cần thiết để đấu tranh với các hành vi vi phạm trên biển.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7, bản tin thứ sáu ngày 1 tháng 3. Thưa quý vị, vào lúc 14 giờ ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử vụ tranh chấp ly hôn của vợ.
Trung Nguyên. Chỉ sau ít phút, hội đồng xét xử công bố tạm dừng phiên tòa. Tại phiên xử chiều nay, hội đồng xét xử quay lại phần hỏi.
Chủ tọa hỏi nguyên đơn và bị đơn về các yêu cầu khác trong vụ án, về khoản tiền hơn 2.100 tỷ đồng.
Mà phía ông Vũ phản tố.
Tòa yêu cầu được cung cấp thêm chứng cứ liên quan đến khoản tiền này.
Hội đồng xét xử xét thấy cần xác minh các khoản tiền của nguyên đơn trong các ngân hàng.
Vì vậy quyết định tạm ngừng xét xử vụ án.
Phiên tòa sẽ tiếp tục được phân xử vào sáng ngày 27 tháng 3.
Trước đó, tại phiên tòa ngày 25 tháng 2, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận yêu cầu.
Xin ly hôn của bà Thảo, việc nuôi con giao cho bà Thảo, ông Vũ có nghĩa vụ cấp dưỡng 10 tỷ đồng.
Trong một năm cho bốn đứa con, bắt đầu tính từ năm 2013 đến khi học xong đại học.
Về tài sản, số tiền hơn 2.100 tỷ đồng tại các ngân hàng, Viện Kiểm sát nhận thấy hiện chưa đảm bảo về tố tụng.
Việc thu thập chứng cứ chưa đầy đủ nên chưa có cơ sở vững chắc để giải quyết.
Về phương án chia cổ phần, bà Thảo đề nghị được chia 51% tại công ty cổ phần đầu tư Trung Nguyên.
Cổ phần tại công ty cổ phần tập đoàn Trung Nguyên và 7,5% tại công ty cổ phần Hòa Tan Trung Nguyên.
Số cổ phần của các công ty còn lại sẽ do ông Vũ nắm giữ.
Ông Vũ không đồng ý, yêu cầu chia tỷ lệ 7-3.
Về bất động sản, nguyên đơn và bị đơn đồng ý chia theo tỷ lệ 5 năm.
Theo đó, bà Thảo sẽ nhận 7 nhà đất đang quản lý, còn ông Vũ nhận 6 bất động sản do ông quản lý.
Bà Thảo có nhiệm vụ thanh toán lại số tiền chênh lệch cho bị đơn.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận sự thỏa thuận này.
Theo dự thảo kế hoạch tuyển sinh từ Bộ Công an năm 2000.
Hai trường Đại học An ninh Nhân dân và trường Đại học Cảnh sát Nhân dân dự kiến không có chi tiêu tuyển sinh năm nay.
Hay nói cách khác là có thể tạm dừng tuyển sinh đại học năm hai nghìn.
Khối các trường công an sẽ chỉ còn 3 trường tuyển sinh trình độ đại học là Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân và trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Hai trường đại học Công an Nhân dân có cơ sở tại phía Nam là trường Đại học An ninh Nhân dân.
Và trường Đại học Cảnh sát Nhân dân dự kiến không có chỉ tiêu tuyển sinh đại học năm nay.
Tuy nhiên, để bù đắp cho việc có thể ngừng tuyển sinh bậc đại học với các trường Công an Nhân dân phía Nam.
Nhóm ngành nghiệp vụ an ninh, nghiệp vụ cảnh sát của Học viện Cảnh sát Nhân dân và Học viện An ninh Nhân dân.
Lần đầu tiên đều mở rộng vùng tuyển sinh ra toàn quốc chứ không chỉ giới hạn vùng tuyển sinh phía Bắc.
Trước đó từ năm 2018, hai trường khác thuộc khối công an là trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Và Học viện Chính trị Công an Nhân dân cũng đã phải tạm dừng tuyển sinh bậc đại học.
Tình trạng mất an toàn giao thông ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến xe ben, xe bồn.
Đã từng là nỗi ám ảnh với người dân.
Tuy nhiên, với sự kiểm tra xử lý quyết liệt của các đơn vị chức năng.
Tình trạng xe tải trọng lớn vi phạm ở khu vực nội đô thành phố đã từng bước được kéo giảm.
Giao lộ Tôn Đức Thắng, Nguyễn Hữu Cảnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh từng là điểm nóng về trật tự an toàn giao thông.
Đây là cửa ngõ các xe tải trọng lớn, đặc biệt là xe bồn đi qua với cường độ cao.
Chỉ trong khoảng 30 phút, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Một ngày chạy được có hai chuyến mà đi không đi đúng giờ thì không được hai chuyến.
Đâu dám đi chuyến thứ hai là không có đủ giờ.
Vì áp lực giờ chạy.
Một ngày là mình chạy ăn chuyến, tiền công mình không có lương bổng gì khác hết.
Phải ráng bò sớm vài phút gì đó cho nó đỡ được giờ giấc thôi chứ biết cũng biết vi phạm chứ.
Trước đây, tình trạng xe ben, xe bồn vô tư lưu thông vào khu vực nội đô bất chấp đường cấm, giờ cấm.
Phóng nhanh vượt ẩu đã dẫn đến nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tuy nhiên, với sự kiểm soát gắt gao của các cơ quan chức năng, tình trạng trên đã được kéo giảm đáng kể.
Một số phương tiện như xe ben, xe bồn là được cấp phép, do đó thì lợi dụng.
Đó thì một số phương tiện không có phép thì chạy cũng lẫn vào.
Cái khó khăn là thứ nhất là khi tuần tra kiểm soát thì không thể nào biết được xe đó có phép hay không.
Nếu muốn thì phải dừng phương tiện lại thì kiểm tra.
Và khi dừng phương tiện có thể là phương tiện nó chiếm một phần đường, lòng đường xe chạy thì gây cản trở.
Và khi xử lý thì.
Các phương tiện vi phạm là có thể là điện thoại báo nhau.
Một số phương tiện thì không xử lý được một hai chiếc thì không chạy nữa, không xử lý được nữa.
Trong năm 2018, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện xử lý khoảng 3.000 trường hợp xe ben, xe bồn đi vào đường cấm, giờ cấm, không đầy đủ giấy phép.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tăng cường công tác xử lý, tuyên truyền, phối hợp làm việc chặt chẽ với các doanh nghiệp chủ sở hữu các phương tiện.
Để ngăn chặn hạn chế tình trạng mất an toàn giao thông.
Thưa quý vị, sau chủ trương thu mua tạm trữ 200.000 tấn gạo và 80.000 tấn lúa của chính phủ.
Thị trường tiêu thụ lúa ở Đồng Tháp có chiều hướng khởi sắc hơn, giá lúa tăng nhẹ, thương lái tăng cường thu mua.
Cùng với sự vào cuộc tích cực, chủ động của các cấp ngành và cộng đồng doanh nghiệp.
Hiện giá lúa tươi ở đồng bằng sông Cửu Long nói chung và tỉnh Đồng Tháp nói riêng đang tăng nhẹ từ 100 đến 200 đồng một kg.
Những diện tích lúa tồn đọng nằm đường đang được dời đi, giá lúa tăng, hoạt động mua bán lúa những ngày này cũng tất bật hơn.
Tôi có bắt truyền hình lên thì tôi có nghe là Thủ tướng Chính phủ đã có quy định là phải tăng giá lúa lên để cho người nông dân được nhờ.
Mấy ngày trước thì cái giá lúa nó quá quá thấp. Hiện bây giờ thì giá lúa nó hơi tăng lên.
Đã hết vụ rồi.
Mấy ngày dài thì mấy ngày đầu mua 4.400, rồi lên 4 giữ, nay lên 4.600, rồi 4.700, nó sựng sựng lại rồi đó.
Thì tình hình nó có hơi lên, nó hơi dễ bán hơn bữa hổm.
Thì cũng nghe nói nhà nước cho ăn lên giá, dân bên ngoài cũng đòi lên, mình cũng mua giống lên, cũng để vậy đó.
Hiện chủ trương tạm trữ của chính phủ đã được các địa phương triển khai xuống nhân dân.
Dù rất hy vọng trong vài ngày tới giá lúa tiếp tục tăng lên, tuy nhiên việc trữ lúa lại chờ giá.
Không phải địa phương nào cũng thực hiện được bởi còn những bất cập.
Thì qua cái nhận được cái công văn số 91 của phòng kinh tế hạ tầng về việc mà thu mà tạm trữ lúa cho nông dân.
Khi có nhu cầu giá lúa tăng cao thì sẽ là bán ra cho thương lái.
Thì qua đó thì cái trên đường vận chuyển thì từ đây địa điểm tập kết tới phường 11 thành phố Cao Lãnh với thầy xa.
Thì nó khó khó là cái đường vận chuyển là xa, rồi cái diện tích ở xã Long Thuận thì đa số là manh mún.
Không phải tập trung nhiều hectare như các cái cánh đồng lớn khác.
Mình ra nông dân thì người ta bán ra ngoài hết.
Tại hội nghị xúc tiến tiêu thụ lúa gạo vùng đồng bằng sông Cửu Long diễn ra vào cuối tháng 2 vừa qua tại Đồng Tháp.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho rằng thị trường lúa gạo năm 2019 sẽ rất khó duy trì mặt bằng giá như năm 2018.
Thị trường Trung Quốc, thị trường lớn của xuất khẩu lúa gạo Việt Nam vẫn khó khăn kéo dài và một số thị trường khác vẫn chưa khởi sắc.
Do đó, các doanh nghiệp cần xúc tiến các thị trường mới.
Và củng cố thị trường nội địa.
Xong, với bài toán về sản xuất lúa gạo bền vững, Đảng bộ và chính quyền tỉnh Đồng Tháp nhận định.
Để thoát khỏi lời nguyền chi phí cao, chất lượng kém, nông dân không thể tiếp tục sản xuất cá thể, mạnh ai nấy làm.
Mà phải cùng hợp tác để liên kết sản xuất và vai trò dẫn dắt thị trường của doanh nghiệp là thực sự cần thiết.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2 tại Hà Nội. Pakistan công bố thời điểm trao trả phi công Ấn Độ. Nhận lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un tiến hành chuyến.
Thăm hữu nghị chính thức Việt Nam trong ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 3. Vào chiều ngày hôm nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un được tổ chức trọng thể theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón. Tham dự lễ đón có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị,

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Triều Tiên đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước. Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên, đứng đầu là đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un, nhân dân Triều Tiên sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước và nâng cao đời sống nhân dân. Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã cảm ơn những tình cảm mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Chủ tịch trong những ngày qua.
Đồng thời đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong lịch sử và hiện tại.
Sau cuộc hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un có cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Việt Nam và Triều Tiên đã thiết lập quan hệ ngoại giao từ rất sớm.
Ngày 31 tháng 1 năm 1950, Triều Tiên trở thành nước thứ ba sau Liên Xô và Trung Quốc công nhận Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đó là sự công nhận hết sức quý báu trong giai đoạn đầu của kháng chiến.
Từ một nền tảng bền chắc nên 69 năm qua, với nhiều thăng trầm của lịch sử mỗi nước, quan hệ hữu nghị Việt Nam Triều Tiên vẫn được củng cố và vun đắp cho đến ngày hôm nay.
Và những người tạo nên nền tảng đó chính là hai lãnh tụ của hai nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành.
Thủ đô Bình Nhưỡng của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Tại trường mẫu giáo Gyeongsang, có một lớp học mang tên là Hồ Chí Minh.
Bài hát Nhớ ơn Bác của nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu với giọng hát của các em nhỏ Triều Tiên.
Những cô bé cậu bé này khi lớn lên có lẽ cũng sẽ không có nhiều cơ hội để tới Việt Nam.
Nhưng Việt Nam đã trở thành một đất nước gần gũi ngay từ những ngày thơ ấu.
Với một lãnh tụ vĩ đại và kính mến là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên được đặt nền móng bằng các chuyến thăm của lãnh tụ hai nước là Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành.
7 năm sau khi thiết lập quan hệ ngoại giao, tháng 12 năm 1957, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tới thăm Triều Tiên, thăm một nông trường ở Pyongyang và trường học ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Một năm sau, vào tháng 11 năm 1958.
Nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành thăm Việt Nam, ông nghỉ ở một khu nhà ven Hồ Tây, thăm nhà máy dệt Nam Định, huyện Từ Liêm và Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Đến tháng 11 năm 1964, nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành trở lại Việt Nam một lần nữa và tới thăm Vịnh Hạ Long.
Cùng tương trợ lẫn nhau qua khói lửa chiến tranh, những năm 1960 và 1970, Triều Tiên cũng giúp Việt Nam đào tạo hàng trăm sinh viên và viện trợ xi măng, thép, vải, thuốc men, phân bón.
Còn Việt Nam cũng đã nhiều.
Lần hỗ trợ cho Triều Tiên những lúc khó khăn như 100 tấn gạo năm 1995, 13.000 tấn gạo năm 1997.
Trong giai đoạn 2000-2012, Việt Nam hỗ trợ Triều Tiên gần 23.000 tấn gạo và 50.
Đô la Mỹ. Giữa Triều Tiên và Việt Nam ấy là hai nước có một cái mối quan hệ truyền thống lâu dài, được thiết lập từ ngay từ những năm 50 của thế kỷ trước.
Việt Nam, Triều Tiên cũng đã từng.
Ủng hộ rất tích cực nhân dân Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Và sau này khi Việt Nam giành được sự toàn vẹn đất nước, kinh tế từng bước phát triển.
Thì chúng ta cũng đã ủng hộ rất tích cực nhân dân Triều Tiên trong những lúc Triều Tiên gặp khó khăn.
Mặc dù là quan hệ hai nước cũng có những bước thăng trầm.
Thế nhưng mà gần đây chúng ta thấy rằng là quan hệ hai nước có rất nhiều những cái biểu hiện nồng ấm.
Và đặc biệt thông qua cái cuộc cho tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần này. Thì.
Tôi cho rằng đánh dấu một cái bước phát triển mới trong quan hệ Việt Nam Triều Tiên.
Và nếu như ở thủ đô Bình Nhưỡng có lớp học mang tên Hồ Chí Minh.
Thì ở Hà Nội có một lớp học mang tên Kim Nhật Thành.
Đó là lớp học ở trường mầm non Hữu Nghị Việt Triều.
Ngôi trường được xây bằng kinh phí hỗ trợ của chính phủ Triều Tiên năm 1978.
Sau hơn 40 năm đã trở thành một trong những biểu tượng của tình bạn bền vững Việt Nam Triều Tiên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhà lãnh đạo Kim Nhật Thành chính là những người đã gieo mầm.
Trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Triều Tiên.
Và ngày nay thì tình hữu nghị đó sẽ tiếp tục được gìn giữ, vun đắp và phát triển.
Bằng những mầm non mới, đó là những cô bé, cậu bé này.
Thưa quý vị, an ninh an toàn là một trong những lý do quan trọng.
Để Việt Nam trở thành địa điểm lý tưởng tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Dù chỉ có thời gian ngắn để chuẩn bị cho hội nghị.
Song với tinh thần quyết tâm và nỗ lực cao nhất.
Lực lượng công an Việt Nam đã chủ động xây dựng các phương án kế hoạch công tác.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các hoạt động trước trong thời gian diễn ra hội nghị.
Qua đó góp phần nâng cao vai trò, vị thế, uy tín của Việt Nam.
Và ghi nhược dấu ấn với dư luận quốc tế về một đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2 được tổ chức tại thành phố Hà Nội, Việt Nam.
Sự kiện này đã trở thành tâm điểm của thế giới.
Thu hút khoảng 3.000 phóng viên quốc tế.
Trên 200 hãng thông tấn quốc tế đến từ gần 40 quốc gia và vùng lãnh thổ tới Việt Nam.
Công tác an ninh an toàn được đặt lên hàng đầu.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội được huy động.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã bố trí tại các tổ kíp chiến đấu, triển khai công tác bảo vệ tại các điểm chốt.
Tất cả tạo thành những bức tường an ninh chặt chẽ. Quán triệt cho toàn lực lượng công an thủ đô. Đây là gì?
Chúng ta thể hiện với Đảng, Nhà nước, ngành công an và đặc biệt là các tầng lớp nhân dân.
Về trách nhiệm của mình, sự tận tụy, sáng tạo trong công tác.
Để chúng ta hoàn thành cái nhiệm vụ đảm bảo cái hoạt động đối ngoại cao nhất của Đảng và Nhà nước ta.
Tại các khu vực và địa điểm ở Hà Nội.
Hay ga Đồng Đăng, sân bay Nội Bài, hàng chục phương án kế hoạch bảo vệ được xây.
trong đó là các phương án kế hoạch bảo vệ được xây dựng
Đảm bảo an toàn lộ trình các tuyến đường di chuyển.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế, những yêu cầu về an ninh, an toàn, an ninh mạng đã được triển khai đồng bộ.
Các địa điểm lưu trú của đoàn Mỹ và Triều Tiên.
Nhiều hàng rào sắt hai lớp được thiết lập, kiểm soát chặt chẽ khi ra vào khu vực bảo vệ.
Bộ Công an cũng đã điều động nhiều đơn vị nghiệp vụ.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời xử lý các tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Những địa điểm công cộng đều có cảnh sát cơ động.
Kết hợp với các lực lượng phòng ngừa.
Không để xảy ra các hoạt động vi phạm pháp luật khác trên địa bàn thủ đô, đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự. Tổ chức ứng trực 100% quân số, đảm bảo đúng tư thế lễ tiết tác phong, đặc biệt là chấp hành nghiêm túc mệnh lệnh chiến đấu, phối hợp.

Các đơn vị địa phương liên quan đồng loạt ra quân đảm bảo an ninh an toàn cho hội nghị. Công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các nguyên thủ quốc gia.
Cũng được các lực lượng triển khai với nhiều phương án tối ưu nhất.
Kiểm soát an ninh được đặt ở mức yêu cầu cao nhất.
Các trang thiết bị hiện đại được đưa vào sử dụng.
Tại vòng trong, lực lượng an ninh.
Cảnh vệ Việt Nam.
Đã phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với lực lượng đặc vụ Mỹ.
Lực lượng cảnh vệ Triều Tiên.
Xây dựng các kế hoạch bảo vệ các tình huống có thể phát sinh.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã chủ động nắm chắc tình hình.
Huy động một cách cao nhất về người.
Các phương tiện vũ khí hiện đại.
Đảm bảo công tác ứng trực và bảo vệ mục tiêu.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ và đồng chí Bộ trưởng đã chỉ đạo.
Chúng ta xây dựng một kế hoạch rất toàn diện, cụ thể, tỉ mỉ.
Trong việc đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cuộc gặp thượng đỉnh cấp cao lần này.
Chúng ta đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Ngoại giao.
Với Bộ Quốc phòng, với Bộ Thông tin Truyền thông.
Và với các bộ ngành có liên quan.
Xây dựng một kế hoạch khá toàn diện, cụ thể và rất chi tiết.
Ngay từ đầu và rất sớm.
Các cơ quan an ninh tình báo.
Và các cơ quan có liên quan của Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Đã chủ động phối hợp với chúng ta.
Và chúng ta cũng chủ động tạo điều kiện tốt nhất cho các cơ quan của bạn.
Ngoài cái sự nỗ lực cố gắng của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Chúng ta không thể không nói đến vai trò của nhân dân.
Và sự phối hợp chặt chẽ này là nguyên nhân để chúng ta đảm bảo thành công.
Cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh an toàn cho cuộc gặp cấp cao lần này.
Trong những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Truyền thông quốc tế.
Cũng đã có những đánh giá cao về công tác đảm bảo an ninh của nước chủ nhà Việt Nam.
Lực lượng đảm bảo an ninh của Việt Nam đã làm việc rất chuyên nghiệp.
Thể hiện sự thân thiện và tinh thần mến khách.
Việc bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Đã góp phần nâng cao hình ảnh, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn giao thông thông suốt cho chuyến thăm của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 2 tháng 3.
Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông.
Và tổ chức hướng đi cho các phương tiện trên địa bàn thủ đô như sau.
Tạm cấm đối với các loại xe vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ, chất cháy.
Đi qua địa bàn Hà Nội trước và trong thời gian diễn ra lễ thăm chính thức.
Trừ xe của lực lượng vũ trang.
Các xe bồn, xe xi tét chở ga, chở xăng dầu cấm hoạt động trên các tuyến hành lang bảo vệ.
Nơi lưu trú của đoàn Triều Tiên.
Chỉ được vào các địa điểm đổ xăng dầu trong thời gian từ 24 h đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Từ 14 h đến 23 h ngày 1 tháng 3 năm 2019, tạm cấm đối với các loại xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Hàng hóa, trừ các xe phục vụ hội nghị, xe có phù hiệu bảo vệ và xe giải quyết, khắc phục các sự cố.
Đồng thời hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường.
Lý Thường Kiệt, Quán Sứ, Tràng Thi, Điện Biên Phủ, Độc Lập.
Hoàng Văn Thụ, Chu Văn An, Lê Hồng Phong, Hùng Vương, Hoàng Diệu, Hai Bà Trưng, Bà Triệu, Trần Phú, Phan Bội Châu.
Từ 13 h đến 15 h ngày hai tháng 3, tạm cấm ô tô chở khách, hàng hóa, hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân trên quốc lộ 1B.
Lối lên xuống cao tốc Hà Nội Bắc Giang với quốc lộ 5, đường Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Văn Cừ.
Cầu Trương Dương, Trần Quang Khải, Tràng Tiền, Ngô Quyền, Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Trần Khánh Dư.
D401. Từ 1 giờ đến 17 giờ ngày 2 tháng 3, phân luồng từ xa đối với các xe ô tô tải có tải trọng trên 10 tấn.
Xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở lên không lưu thông cả hai chiều đường trên đoạn tuyến quốc lộ 1B.
Đoạn tiếp giáp Hà Nội, Bắc Ninh đến khu vực đường dẫn vào cao tốc Hà Nội, Hải Phòng.
Từ 8 h đến 17 h ngày hai tháng 3, cấm lưu thông cả hai chiều đường đối với tất cả các loại phương tiện.
Và người tham gia giao thông trên lối lên xuống cao tốc.
Hà Nội Bắc Giang với quốc lộ 5 và đoạn tuyến quốc lộ 1B, đoạn tiếp giáp Hà Nội, Bắc Ninh.
Đến khu vực đường dẫn vào cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Từ 14 h đến 17 h ngày hai tháng 3, cấm lưu thông chiều đường đối với các xe ô tô tải có tải trọng trên 10 tấn.
Xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở lên trên đoạn tuyến quốc lộ 18, đoạn tiếp giáp với tỉnh Bắc Ninh.
Đến nút giao Võ Nguyên Giáp.
Vâng, đề nghị tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh.
Chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ phải khẩn trương nhường đường.
Chủ động đi vào các đường tránh gần nhất hoặc dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên đi qua.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng ngày hôm nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 2 để đánh giá tình hình kinh tế.
Xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2019, đồng thời bàn thảo một số nội dung cụ thể khác.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến hai sự kiện nổi bật trong tháng 2 vừa qua.
Mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, đặc biệt là chính phủ đã chỉ đạo tổ chức thực hiện đạt nhiều kết quả tốt.
Theo Thủ tướng, công tác chuẩn bị cho người dân đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi vừa qua được thực hiện tốt.
Người dân đón Tết đầm ấm, vui tươi, hạnh phúc.
Cùng với đó.
Ngay sau Tết, các bộ ngành địa phương cũng đã có những chỉ đạo quyết liệt.
Ngăn chặn tình trạng lễ hội không lành mạnh, cả nước nhanh chóng bắt tay vào các hoạt động lao động sản xuất.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh đến công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai tại Hà Nội.
Mặc dù thời gian rất gấp nhưng đã được triển khai rất tốt, chú đáo, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đặc biệt, Việt Nam đã quảng bá hình ảnh một đất nước yêu chuộng hòa bình.
Đạt nhiều thành tựu trong công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực các bộ ngành địa phương.
Nhất là Bộ Thông tin và Truyền thông, Công an, Quân đội, Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ và thành phố Hà Nội.
Đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 2, Thủ tướng cho rằng tình hình chung vẫn có nhiều mặt tích cực.
Kinh tế vĩ mô được đảm bảo, đầu tư nước ngoài tăng, du lịch tăng kỷ lục với nhiều lễ hội.
Xuất khẩu tăng, nông nghiệp gặp thời tiết thuận lợi.
Tổng cầu hàng hóa tiếp tục được tăng mạnh, mức bán lẻ hàng hóa, đặc biệt là hàng tiêu dùng tăng cao.
Thủ tướng cũng lưu ý đến một số vấn đề trước mắt cần tập trung giải quyết.
Đó là dịch tả lợn châu Phi bùng phát ở 5 địa phương vừa được công bố, cần có giải pháp xử lý.
Giá lúa đồng bằng sông Cửu Long xuống thấp, cần có biện pháp cải thiện để nâng cao thu nhập đời sống của bà con.
Tại phiên họp này, Chính phủ bàn về một số nội dung chính.
Gồm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2015.
Về phân bổ cho các địa phương kinh phí bảo trì đường bộ năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ và kết quả kiểm tra tháng 2 năm 2019.
Của tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ và một số nội dung khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đã tổ chức phiên họp thẩm tra dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Dự phiên họp có Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại phiên họp, đa số ý kiến đều tán thành với sự cần thiết.
Phải sửa đổi luật dân quân tự vệ năm hai nghìn mười ba.
Nhằm đảm bảo phù hợp với thực tiễn hiện nay và thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã đóng góp các ý kiến xung quanh.
Một số nội dung của dự thảo luật như tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Việc mở rộng lực lượng dân quân tự vệ.
Cùng với đó là một số quy định về trách nhiệm của lực lượng dân quân tự vệ.
Có sự trùng lặp với các luật khác.
Nhiều ý kiến đề nghị dự thảo luật cần bổ sung một số quy định.
Làm rõ hơn nữa chức năng, nhiệm vụ của lực lượng dân quân tự vệ.
Quy định rõ hơn về nguyên tắc hoạt động của dân quân tự vệ.
Đồng thời cũng tránh xu hướng chính quy hóa lực lượng này.
Sáng nay mùng 1 tháng 3, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm và khen thưởng Bệnh viện 30 Tháng.
Vì đã cứu sống bệnh nhân, đặt thành công máy tạo nhịp tim.
Một trong những kỹ thuật phức tạp trong chuyên ngành tim mạch can thiệp.
Bệnh nhân sinh năm 1964 nhập viện ngày 11 tháng 2.
Trong trạng thái mệt khó thở kéo dài.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ đánh giá đây là ca suy tim nặng.
Kèm mất đồng bộ thất trái và được chỉ định đặt máy tái đồng bộ tim.
Kèm khử rung.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Kỹ thuật đặt máy tái đồng bộ tim là kỹ thuật phức tạp.
Và chỉ có 5 bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện được.
Đây cũng là ca thành công đầu tiên của các bác sĩ bệnh viện 30 tháng.
Dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia tim mạch đầu ngành.
Trước những nỗ lực cứu sống bệnh nhân của tập thể y bác sĩ bệnh viện 30 tháng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã đến thăm bệnh nhân.
Đồng thời biểu dương năng lực và tinh thần hết lòng vì người bệnh.
Của các bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4.
Tại Hà Nội sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức.
Buổi báo cáo thời sự cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Và báo cáo viên các cấp trong Công an Nhân dân.
Buổi báo cáo thời sự được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Giữa điểm cầu Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại buổi báo cáo thời sự, các đại biểu đã nghe tiến sĩ Trần Việt Thái.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Ngoại giao.
Trình bày về tình hình thời sự một số nước trong khu vực và thế giới.
Hoạt động đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta trong năm 2000.
Cũng như dự báo tình hình thế giới và nhiệm vụ công tác đối ngoại.
Thông qua buổi báo cáo thời sự, đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Và báo cáo viên của các đơn vị đã nắm.